Diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam 2019 với chủ đề.
Đây là lần thứ hai diễn đàn thường niên về cải cách phát triển Việt Nam được tổ chức.
Nội dung của diễn đàn năm nay mang tính bao trùm hơn.
Bao gồm các vấn đề về cải cách và phát triển với sự tham gia rộng rãi của các nhà hoạch định chính sách.
Các đối tác phát triển và các chuyên gia trong và ngoài nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết.
Ba trọng tâm chính mà diễn đàn đề cập đó là hướng tới thể chế kinh tế thị trường hiện đại hội nhập.
Đổi mới sáng tạo để vượt qua bẫy thu nhập trung bình và ưu tiên hành động vì một Việt Nam thịnh vượng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, cải cách thể chế tiếp tục là vấn đề Việt Nam cần ưu tiên.
Cũng như các hành động thật cụ thể để thực hiện các mục tiêu chiến lược.
Những ý kiến trao đổi thảo luận tại diễn đàn sẽ đóng góp thiết thực cho việc xây dựng chiến lược 10 năm 2021-2030 và kế hoạch 5 năm 2021-2025 của Việt Nam, cũng như.
và kế hoạch năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi